Trên địa bàn tỉnh Lai Châu đang phát triển loại sâu keo mùa thu. Đây là loại sâu mới.
Có khả năng tàn phá và lây lan nhanh trên hàng trăm hecta ngô. Hiện tại đã có trên 600 hecta ngô.
Bị sâu keo mùa thu gây hại tại các huyện. Trước tình hình này thì các cơ quan chức năng của tỉnh Lai Châu.
Đang tích cực triển khai nhiều biện pháp để hạn chế việc lây lan và giảm thiểu thiệt hại mà loài sâu bệnh này gây ra.
Hiện nay, toàn tỉnh Lai Châu trồng trên 12.000 hecta ngô xuân hè, tập trung ở các huyện Tam Đường, Phong Thổ, Sìn Hồ.
Hiện ngô đang giai đoạn từ 4 đến 7 lá và xoáy nõn. Tuy nhiên, từ giữa tháng 3 đến nay, sâu bệnh đã phát sinh.
Và gây hại trên 600 hectare ngô xuân hè, trong đó bị nặng chủ yếu tại huyện Tân Uyên, Tam Đường, Sìn Hồ.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của sâu bệnh gây hại đối với diện tích ngô, các huyện đang tập trung khoanh vùng.
Và chỉ đạo bà con phun trừ kịp thời bằng các loại thuốc đặc trị nhằm khống chế và không để lây lan ra diện rộng.
Hiện tại thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo bà con phun kép được 2 lần thì cái hiện tượng sâu hại thì cũng đã giảm đi.
Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn phải thường xuyên kiểm tra, theo dõi, giám sát để đảm bảo là không lây sang diện tích mới.
Sâu keo mùa thu thuộc loại kiểm dịch thực vật của Việt Nam, là loại sâu có nguy cơ gây thiệt hại nghiêm trọng đối với thực vật.
Cần phải được kiểm soát nghiêm ngặt.
Hiện nay toàn bộ diện tích ngô xuân hè bị sâu keo mùa thu xâm nhập đang được bà con phun thuốc phòng trừ.
Đối với diện tích chưa bị sâu bệnh, cơ quan chuyên môn tỉnh Lai Châu tiếp tục khuyến cáo bà con thường xuyên thăm vệ sinh đồng ruộng.
Làm sạch cỏ và chủ động phun thuốc phòng trừ nhằm giảm thiệt hại đến mức thấp nhất do sâu keo mùa thu gây ra.